Những hy sinh thầm lặng của các y bác sĩ trên tuyến đầu thật khó để đong đếm.
Nếu như những y bác sĩ được coi là chiến sĩ áo blue trắng trực tiếp đối mặt với virus SARS-CoV-2.
Thì trong trận chiến phòng chống dịch bệnh thời gian qua, không thể không nhắc tới hai lực lượng.
Luôn có mặt ở tuyến đầu của mặt trận chống dịch, đó là các cán bộ chiến sĩ quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, họ đã không quản ngại khó khăn, gian khó.
Nguy cơ lây nhiễm, là một trong những lực lượng nòng cốt xung kích trên tuyến đầu.
Cùng các cấp các ngành tích cực phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Một lần nữa, vai trò nơi tuyến đầu của hai lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Lại được thể hiện rõ nét, phát huy cao độ phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Người chiến sĩ công an nhân dân trong thời kỳ mới.
Từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, vì nhân dân phục vụ.
Dù bất cứ điều kiện.
Hoàn cảnh nào, cán bộ, chiến sĩ quân đội luôn gắn bó mật thiết với nhân dân.
Đồng hành với nhân dân và là lực lượng nòng cốt trong tham gia giúp đỡ nhân dân.
Phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh.
Tiếp nối truyền thống đó, trong giai đoạn cam go hiện nay, cán bộ, chiến sĩ.
Lực lượng vũ trang nói chung đang ngày đêm lăn lộn, xung kích, đi đầu trên mặt trận.
Trong phòng chống kẻ thù vô hình là đại dịch COVID-19.
Góp phần bảo vệ sức khỏe và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Hàng chục nghìn cán bộ chiến sĩ quân đội nhân dân, công an nhân dân.
Đã bỏ sau lưng gia đình để cắm chốt tại các điểm đầu chống dịch.
Cách đây chưa lâu, hình ảnh người phụ nữ đứng bên trong cửa kính.
Giờ những chữ viết vội trên tờ giấy A4.
Các anh công an ơi, mua giúp em bát cháo cho một em bé.
Đã nhận được rất nhiều tình cảm của cộng đồng.
Và những hình ảnh về hàng chục nghìn chiến sĩ quân đội chấp nhận ngủ lều.
Nhường doanh trại cho công dân Việt Nam về nước cách ly phòng dịch.
Đã trở nên không còn xa lạ trong những ngày gần đây.
Có thể là phải lâu dài.
Cho nên là cán bộ chiến sĩ cũng đã triển khai các cái công việc.
Để tự đảm bảo cho cái quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Và ăn ở sinh hoạt tại các cái điểm chốt này.
Ở sân bay, các chiến sĩ cảnh sát quản lý xuất nhập cảnh.
Có mặt 24 trên 24 nơi cửa ngõ để đón đưa người xuất nhập cảnh.
Tại các xã, phường, cảnh sát khu vực.
Cảnh sát quản lý hành chính.
Ra từng hộ, từng nhân khẩu.
Để phối hợp với cơ quan y tế điều tra dịch tễ.
Cảnh sát giao thông có mặt trên khắp các tuyến đường.
Để tuần tra, kiểm soát.
Để bảo đảm người điều khiển phương tiện chấp hành nghiêm yêu cầu của chỉ thị 16.
Ngay khi chúng ta đang thực hiện cách ly toàn xã hội.
Thì biết bao chiến sĩ vẫn đang ở lều, nằm rừng.
Để kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh.
Kiểm soát chặt chẽ đường biên giới.
Góp phần làm nên điểm tựa, bức tường vững chắc.
Góp phần to lớn làm an lòng nhân dân.
Trong cuộc chiến với đại dịch.